Vượt qua những cung đường khó khăn hiểm trở là hành trình mà các thầy cô giáo cắm bản đã phải đi qua để cõng chữ lên non, đến những lớp học ở các bản làng vùng sâu vùng xa.
Hành trình ấy không chỉ được đo đếm bằng chiều dài của những con đường mà hơn hết còn ở tâm huyết, lòng yêu nghề với các em học sinh để khơi lên khát vọng ước mơ nơi bản làng xa xôi.